Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có hướng dẫn thực hiện cách ly y tế tại nhà đối với F1 trên địa bàn thành phố.
Trừ 4 quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Cụ thể là hướng dẫn F1 cách ly y tế tại nhà của thành phố Hà Nội áp dụng với người ở cùng nhà với F1.
Và người trực tiếp chăm sóc hỗ trợ F1 được cách ly tại nhà cùng F1.
Những người đang cách ly tập trung đủ 7 ngày và kết quả xét nghiệm PCR âm tính với SARS-CoV-2 ngày thứ bảy.
Được chuyển về cách ly tại nhà cũng thuộc diện áp dụng.
Các điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị yêu cầu đối với cách ly y tế tại nhà.
Người ở cùng nhà, cán bộ y tế và các đơn vị liên quan thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại công văn số 5599 về việc giảm thời gian cách ly, thí điểm cách ly y tế F1 tại nhà.
quản lý điều trị bệnh nhân covid mười chín